Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Bùi Nhật Tùng.
Chuyên sản xuất tái chế sản phẩm nhựa tại ấp Võ Dõng, xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Vào khoảng 12 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa bất ngờ bốc lên từ khu nhà xưởng của công ty này.
Do trong nhà xưởng chứa nhiều vật liệu nhựa dễ cháy nên ngọn lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ khu nhà xưởng.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã điều 5 xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp với lực lượng công an dân quân địa phương tham gia dập lửa.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã khống chế dập tắt đám cháy.
Bước đầu vụ cháy không gây thiệt hại về người, nguyên nhân vụ cháy đang được công an tỉnh Đồng Nai điều tra làm rõ.